Với đường tránh thành phố Đồng Hới, công an phát hiện có một nam thanh niên biểu hiện nghi vấn.
Tiến hành kiểm tra xác định đối tượng là Trương Công Linh, trú tại thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình.
Thu giữ gần 2 viên ma túy tổng hợp đối tượng mang theo.
Tiếp tục mở rộng, Công an tỉnh Quảng Bình đã khám xét khẩn cấp, bắt đối tượng có liên quan là Bùi Tuấn Anh, trú tại huyện Quảng Ninh.
Tòa án nhân dân tỉnh Đồng Nai vừa tuyên phạt Nguyễn Bá Nguyên Trường, chú tại tỉnh Đồng Nai.
Tù trung thân về tội mua bán trái phép chất ma túy và 8 năm tù về tội tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Tổng hợp hình phạt là tù chung thân.
Từ tháng 5 đến tháng 6 năm 2022, tại khu vực cầu vượt Linh Xuân, thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Trường nhiều lần mua ma túy của một người không rõ lai lịch mang về cất giấu sử dụng.
Vào tháng 7 năm 2022, Trường lên mạng xã hội mua một gói ma túy đá, 64 viên thuốc lắc với tổng số tiền là 40 triệu đồng.
Công an huyện Trảng Bom tiến hành kiểm tra hành chính tại nhà trường thì phát hiện có nhiều loại ma túy với khối lượng hơn 420 gram.
Liên quan đến những sai phạm tại trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 7203D tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Vào ngày 1 tháng 7, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã phê chuẩn các quyết định khởi tố, bắt tạm giam.
Của cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đối với Nguyễn Hòa Quất là giám đốc trung tâm.
Và Bùi Chiến Thắng, đăng kiểm viên về hành vi nhận hối lộ.
Từ năm 2019 đến khoảng đầu năm 2023, Quất và Thắng đã nhiều lần thỏa thuận trực tiếp hoặc qua trung gian.
Nhận tiền của chủ phương tiện đối với 68 hồ sơ cải tạo, hoán cải xe ô tô vận tải để bỏ qua sai phạm.
Thiếu sót trong hồ sơ nghiệm thu, cấp giấy chứng nhận an toàn kỹ thuật cho các phương tiện ô tô vận tải sai quy định.
Tổng số tiền mà Quất và Thắng đã nhận là hơn 700 triệu đồng.
Phần cuối là thông tin về truy nã tội phạm và những thông tin này cũng sẽ kết thúc bản tin nhanh sáng nay.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Sinh năm 1984, hộ khẩu thường trú tại thôn Trần Hải, xã Trấn Dương, huyện Vĩnh Bảo.
Thành phố Hải Phòng.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, đối tượng này có nốt ruồi ở đuôi mắt phải.
Cũng liên quan đến tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Công an huyện An Dương, thành phố Hải Phòng đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Mai Ngọc Linh, sinh năm 1997, hộ khẩu thường trú tại 4/108B Cam Lộ.
Phường Hùng Vương, quận Hồng Bàng, thành phố Hải Phòng, cao 1m68 và có nốt ruồi cách 4,3 cm trên sau cánh mũi phải.
Và đối tượng Ngô Thị Nhung, sinh năm 1996, hộ khẩu thường trú tại xóm 5, xã Diễn Tháp.
Huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An, phải nhận quyết định truy nã của công an quận Hải An, thành phố Hải Phòng.
Cũng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, đối tượng này có nốt ruồi cách 1 cm trên trước cánh mũi phải.
số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi hoặc sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp.
Của lực lượng công an để bảo đảm an toàn. Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.